Thưa quý vị, Luật phòng cháy chữa cháy ban hành vào năm 2001 đã quy định lấy ngày 4 tháng 10 hàng năm là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và trong những năm qua, dưới sự tham mưu hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa, phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh đã có nhiều chuyển biến sâu rộng.
Góp phần tích cực vào việc giảm thiểu số vụ cháy cũng như thiệt hại do cháy gây ra ngay từ địa bàn cơ sở.
Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy được phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang xây dựng từ cách đây ít năm.
Đến nay gần 100% hộ gia đình trên địa bàn phường đều tự trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Và luôn tuân thủ nghiêm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Còn đây là những chiếc xe tải nhỏ được người dân hoán cải để chuyên dùng cho việc tiếp nước chữa cháy.
Đây là sáng kiến từ mô hình tổ xe tiếp nước do Công an phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh tham mưu xây dựng.
Khi có các sự cố cháy nổ xảy ra trên địa bàn, những chiếc xe này sẽ được huy động để tiếp nước cho xe chữa cháy chuyên dụng.
Hoặc trực tiếp tham gia chữa cháy.
Từ 3 thành viên với 3 chiếc xe ban đầu, đến nay tổ xe tiếp nước chữa cháy đã có 20 thành viên với 7 xe tiếp nước.
Lực lượng này sẽ trực tiếp tham gia dập tắt nhiều đám cháy ở cả trong và ngoài địa bàn phường.
Lực lượng công an phòng cháy chữa cháy của phường cũng luôn hỗ trợ.
Và báo tập huấn cho anh em là khi xảy ra.
Thì chúng ta những lúc nào là chúng ta tiếp nước và những lúc nào chúng ta nếu mà cái đường ngang ngõ hẻm ấy.
Mà cái xe lớn mà không vô được thì dứt khoát là xe nhỏ chúng tôi phải lợi dụng các cái địa hình địa vật là luồn lách để vào kịp thời cứu chữa.
Tuyên truyền đến từng cái tổ dân phố, từng cái hộ gia đình các cái biện pháp tuyên truyền các cái luật.
Các cái quy định và những cái trách nhiệm và nghĩa vụ của nhân dân rồi của phường phải thực hiện những nhiệm vụ nào.
Để đảm bảo an toàn nhất.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy thì nhờ như vậy thì nhân dân phải nói là hưởng ứng rất là tốt.
Và từ đó đến nay thì phải nói là nhà nào cũng có bình chữa cháy, thậm chí có nhà cũng mua hai ba bình.
Thời gian qua, nhiều mô hình điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy được xây dựng và phát huy hiệu quả.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở thường xuyên được huấn luyện nghiệp vụ và diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao nhận thức, kỹ năng sử dụng các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cũng như khả năng hiệp đồng tác chiến theo phương châm bốn tại chỗ.
Trong những năm qua, hơn 50% vụ cháy đã được lực lượng chữa cháy tại chỗ và quần chúng nhân dân dập tắt ngay từ khi mới phát sinh.
Nhiều vụ cháy do có sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng giữa lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đã góp phần làm giảm thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.
Đội phòng cháy cháy thì có thể nói là nhiều cái mô hình mới đã được ra đời, tiên tiến đã được ra đời.
Và hàng năm đều có đánh giá tổng kết phân loại.
Trong đấy chúng ta thấy là cái ý thức trách nhiệm của người dân, thế rồi là lực lượng nòng cốt ở cơ sở.
Đặc biệt là lực lượng dân phòng ở các cái thôn, tổ dân phố đã được kiện toàn.
Đoàn được trang bị phương tiện, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Tham gia tích cực ngay từ ban đầu khi có cháy nổ xảy ra nên là đã góp phần trong cái việc hạn chế tình hình cháy trên nổ trên địa bàn.
Để phát huy tốt hiệu quả phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy, chính quyền các cấp cần quan tâm chỉ đạo, đầu tư hơn nữa.
Nhằm đưa phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy phát triển có chiều sâu, chất lượng.
Phát huy hiệu quả sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu nhiệm vụ đặt ra cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu.